Sáng nay ngày 30 tháng 3 tại Hà Nội, 27 bệnh nhân mắc COVID-19 điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, cơ sở 2 đã được xuất viện.
Trong đó có 8 bệnh nhân người nước ngoài và 19 bệnh nhân người Việt Nam.
Hầu hết các bệnh nhân đều đã có kết quả xét nghiệm là âm tính với SARS-CoV-2 từ 2 cho tới 4 lần, sức khỏe ổn định.
Theo các bác sĩ, những bệnh nhân này sẽ tiếp tục được cách ly để theo dõi sức khỏe.